ngoài tuấn nguyễn bá ngọc cũng là đối tượng nằm trong sự giám sát chặt chẽ của cơ quan điều tra

đấy cái số trùng lập có một người hay xuất hiện đi cùng đó là đối tượng là người lào
đối tượng là người lào trước đây đã từng du học tại việt nam nói được tiếng việt rất là sõi

và đang thiết lập một cái đường dây vận chuyển ma túy qua địa bàn quảng ninh
đi ra bóng cái và đưa sang trung quốc tiêu thụ

sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám quê ở tha khét kham muôn lào
từng du học bốn năm ở việt nam tại trường đại học kinh tế quốc dân

Gọi là Quân Láu, sinh năm 1987, nhà ở xã Tân Mỹ.
để vận chuyển hàng người lào các trinh sát tiếp tục nhận được thông tin từ quần chúng nhân dân

Điểm thuê về Móng Cái và nhờ người tìm một căn nhà bảo đảm các yêu cầu.
ngoài ra họ còn có các động thái nghe ngóng về hoạt động tuần tra kiểm soát

tụng mông cái đã gặp hai người trung quốc và nói chuyện ở địa bàn bóng cá
ngoài ra họ còn có các động thái nghe ngóng về hoạt động tuần tra kiểm soát của các lực lượng
Ngoài ra họ còn có các động thái nghe ngóng về hoạt động tuần tra kiểm soát của các lực lượng chức năng tại khu.
Cổ xem có gắt gao không. Tuấn cũng đã có một chuyến là ra Móng Cái gặp trực tiếp hai đối tượng người Trung Quốc. Đấy, và gặp nói chuyện ở tại địa bàn Móng Cái. Thế thì cũng quá trình giám sát thì chúng tôi có cho phép nhận định là đó là có thể đó là những chủ hàng phía Trung Quốc sang. Càng đi sâu vào nghiên cứu đường dây này, cơ quan điều tra càng khẳng định được rõ nét.
Inthavong Pạ Sợt, chủ hàng người Lào này, chính là người cầm đầu trực tiếp chỉ đạo việc mua bán, vận chuyển ma túy.
Sau đó thông qua Ngọc thuê các đối tượng người Việt Nam như Tuấn vận chuyển ma túy ra Móng Cái giao dịch, chuyển cho chủ hàng người Trung Quốc.
Các đối tượng đang chuẩn bị cho một chuyến hàng lớn.
Không nằm ngoài dự đoán.
Ngày 15 tháng 6 năm 2018.
ban chuyên án nhận ra
hàng đã nhận được thông tin
Tuấn và một người đàn ông tên là Tráng đã di chuyển từ Hưng Yên đến Hạ Long để chuẩn bị đón hàng.
Nội nhật trong 2 ngày hàng sẽ di chuyển.
Nhiều câu hỏi đặt ra là.
Liệu Ngọc và Pạ Sợt có xuất hiện trong đợt giao dịch này hay không?
Có di chuyển ra Móng Cái.
Để thực hiện việc mua bán với chủ hàng người Trung Quốc hay không?
Hai đối tượng người Trung Quốc có trực tiếp sang Việt Nam nhận hàng không?
Tất cả các thành viên trong ban chuyên án đều nhận định.
Đây là thời điểm cực kỳ quan trọng, quyết định sự thành công của chuyên án này.
Quá trình nắm tình hình, Ngọc ở Hà Nội vào ngày 16 tháng 6.
Các trinh sát nắm được Ngọc đã thuê một chiếc xe tải.
Sau khi nhận một kiện hàng từ Lào chuyển.

Chiếc xe tải này di chuyển theo hướng Hà Nội Quảng Ninh.
Tại bãi cháy Quảng Ninh thì sẽ đổ hàng xuống một cái vị trí.
Mà chúng coi như đấy là điểm tập kết hàng.
Ngụy trang điểm xếp hàng.
Khi đến Quảng Ninh, chiếc xe này đỗ trước cửa kiosk số C211 ở phương Bãi Cháy.
Một đối tượng tên Hoàng đã đón xe sau đó bốc hàng xuống.
Hoạt động này được ngụy trang dưới hình thức giống như một cuộc chuyển nhà.
Toàn bộ quá trình đó Tuấn và Tráng không xuất hiện trực tiếp nhưng đứng từ xa giám sát.
Các đối tượng không hề biết rằng hành vi của chúng đã bị theo dõi.
Kể cả sự xuất hiện bí mật từ xa của Tuấn và Tráng.
Tại khu vực bốc hàng cũng không thoát khỏi tầm mắt của các trinh sát.
Sau khi các đối tượng vận chuyển xong hàng hóa vào trong kiosk.
Thì xe tải tiếp tục quay đầu về Hà Nội.
Và có đối tượng khóa cửa kiosk và về nhà nghỉ.
Các đối tượng thuê một chiếc xe tải.
Biển Quảng Ninh, biển 14.
Để tiếp tục là thuê vận chuyển hàng hóa từ kiosk đó ra khu vực Trà Cổ Móng Cái.
Chiếc xe tải bắt đầu di chuyển theo hướng đi Móng Cái.
Tráng đi tiền trạm cho xe chở hàng.
Trong khi đó Hoàng và Tuấn đi về hai khách sạn khác nhau để nghỉ ngơi.
Lúc đó tại Hà Nội, các trinh sát báo tin.
Ngọc và Pạ Sợt cũng xuất hiện xuất phát đi theo hướng Quảng Ninh.
Ban chuyên án nhận định chắc chắn hai đối tượng này sẽ qua Hạ Long đón Tuấn.
Thời điểm để cất mẻ lưới lớn sắp đến.
Chúng tôi phải triển khai một lúc khoảng tầm 4 mũi trinh sát.
Tôi nhớ không nhầm thì là 4 vụ.
Một mũi phục sẵn ở Móng Cái.
Một mũi giám sát hàng.
Một mũi giám sát đối tượng giám sát hàng.
Và một mũi giám sát nhóm đối tượng cầm đầu.
Đúng như dự kiến, chiếc xe chở hàng sau khi đến Móng Cái.
Đã về đến căn nhà ở khu vực Trà Cổ.
Mà đối tượng Tuấn đã thuê trước đó.
Và bắt đầu thực hiện bốc rỡ đồ đạc.
Trong số những đồ đạc vừa vận chuyển xuống.
Khả nghi nhất là chiếc tủ lạnh và tủ Coca-Cola.
Thời cơ đã đến.
Ban chuyên án quyết định phát lệnh cho tổ mật phục theo dõi Tráng.
Ập vào nhà.
khi ban chuyên án quyết định phán
Thì chúng tôi cũng huy động tối đa các lực lượng và trang thiết bị.
Để hỗ trợ cho lực lượng của ban chuyên án phá án thành công, đạt hiệu quả.
Thủ đoạn tinh vi của các đối tượng cuối cùng không thể qua mặt được cơ quan điều tra.
Kết quả kiểm tra thu giữ được 72 bánh ma túy.
Ngay sau khi thông báo này được báo về.
Ban chuyên án đã hiệu lệnh cho các tổ giám sát.
Theo dõi di biến động của Tuấn, Ngọc, Pạ Sợt.
cũng như mọi hoạt động của đối tượng Hoàng ở khách sạn.
Chuẩn bị sẵn sàng đợi thời cơ để tóm gọn các đối tượng.
Có cái tín hiệu của ban chuyên án là đồng loạt tấn công.
Thì chúng tôi cũng rất là tập trung.
Quan sát và theo dõi các đối tượng di chuyển.
Cũng rất may là khi các đối tượng tạm nghỉ vào quán uống nước.
Tại cái chỗ Hà Tu của Quảng Ninh.
Thì đúng cái lúc này thì tổ công tác cũng áp sát.
Và cùng một lúc bắt giữ các đối tượng. Tượng Pasteur là động tác đầu tiên khi bị bắt.
Đối tượng Hoàng đang ở một khách sạn trên địa bàn Hạ Long.
Cũng ngay lập tức bị các trinh sát ập vào khống chế bắt giữ.
Ngay sau khi.
ngay sau khi bị bắt giữ
Ban chuyên án đã trực tiếp chỉ đạo đấu tranh khai thác nóng các đối tượng.
Tuấn Hoàng Ngọc và Sợt.
Mặc dù Pạ Dợt đã cố tình đập điện thoại với mục đích hủy chứng cứ.
Nhưng trước các bằng chứng mà điều tra viên đưa ra.
Chúng không thể phủ nhận được hành vi phạm tội của mình.
Đến giai đoạn này.
Ban chuyên án đã có được những thành công lớn.
Tuy nhiên, điều khiến 518NT có một kết thúc đặc biệt trọn vẹn.
Đó chính là việc.
Lên kế hoạch bắt giữ bằng được những chủ mưu hàng người Trung Quốc.
Ngay sau đó.
Từ kết quả khai thác Pạ Sợt, Ngọc Tuấn.
Được biết, hai đối tượng chủ hàng người Trung Quốc.
Đã đến Móng Cái để gặp nhóm này.
Để giao dịch nhận ma túy.
Hiện chúng đang nghỉ tại một khách sạn trên đường Hùng Vương, thành phố Móng Cái.
Hai đối tượng này khi mà đối tượng sang đến Việt Nam.
Thì cũng không có những hoạt động khống chế.
thì chúng tôi cũng đã bắt giữ hai đối tượng này

Cũng đảm bảo về yếu tố về bí mật và giữ được thông tin.
Hai đối tượng này được xác định tên thật là Lương Dương Hải.
Ở thị trấn Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Và Hoàng Xuyên ở huyện Từ Văn, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Trong số các đối tượng của đường dây này.
Chỉ có Liễu Văn Láu là biến mất gần như không dấu vết.
Quá trình điều tra mở rộng, Công an tỉnh Quảng Ninh xác định.
Láu là mắt xích quan trọng.
Trong đường dây trực tiếp vận chuyển ma túy qua biên giới Lạng Sơn sang Trung Quốc.
Hắn đã buôn bán chót lọt rất nhiều chuyến hàng với hàng nghìn bánh ma túy.
Trong đó, vào giữa tháng 5 năm 2019.
Láu đã vận chuyển 76 bánh ma túy lấy từ Pạ Sợt, Nguyễn Bá Ngọc để bán sang Trung Quốc.
Quá trình xác minh tại Lạng Sơn, các trinh sát nắm được.
Quân Láo đã bỏ trốn vào phía Nam.
Sau gần một tuần lần theo dấu vết và các mối quan hệ của Quân Láu.
Tại tỉnh Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Đắk Lắk, Lâm Đồng.
Đến ngày 20 tháng 6 năm 2018.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Bắt được Quân Láu tại nhà một người cháu họ của hắn.
Lúc này hắn đang có ý định quay lại Lạng Sơn để tẩu thoát sang Trung Quốc. Trọn vẹn cả một đường dây xuyên quốc gia, đó là mang ba quốc tịch.